Thưa quý vị, năm 2023 là năm dữ liệu số, vì vậy các bộ ngành địa phương phải tập trung xây dựng kết nối và khai thác dữ liệu.
Dứt khoát trong năm 2023 phải xây dựng trung tâm dữ liệu quốc gia.
Đây là dữ liệu dùng chung, là tài sản quốc gia, không bảo thủ, không cát cứ, không cục bộ.
Đồng thời thiết kế các công cụ đảm bảo an ninh an toàn thông tin, quyền công dân theo hiến pháp và các quy định của pháp luật.
Đây là một trong những yêu cầu của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Chủ tịch Ủy ban Quốc gia về chuyển đổi số tại hội nghị trực tuyến toàn quốc sơ kết một năm triển khai đề án 06.
Và tổng kết hoạt động năm 2022 của Ủy ban Quốc gia về chuyển đổi số.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cùng Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đồng chủ trì hội nghị.
Tại điểm cầu Bộ Công an, dự hội nghị có Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cùng lãnh đạo các đơn vị trong Công an Nhân dân.
Sau một năm triển khai đề án 06 và tổng kết hoạt động của Ủy ban Quốc gia về chuyển đổi số năm 2022.
Tạo sự thay đổi quan trọng về nhận thức và hành động ở các cấp, các ngành, các địa phương.
Các cơ sở dữ liệu quốc gia chuyên ngành được đẩy mạnh triển khai xây dựng, kết nối, chia sẻ.
Từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đã kết nối liên thông với 47 bộ ngành địa phương, tập đoàn, tổng công ty nhà nước.
Cấp trên 76 triệu thẻ căn cước gắn chip điện tử.
Đồng bộ trên 234 triệu thông tin tiêm chủng, kích hoạt gần 2,6 triệu tài khoản định danh điện tử.
Xác định thông tin chính xác của gần 50 triệu thuê bao di động.
Cổng dịch vụ công quốc gia đã cung cấp gần 4,4 nghìn dịch vụ công trực tuyến mức độ 3, 4, gấp 3 lần năm 2021.
Hơn 3,9 triệu giao dịch thanh toán trực tuyến.
Có 99% doanh nghiệp nộp thuế điện tử.
Doanh nghiệp đang hoạt động sử dụng hóa đơn điện tử.
Các chỉ tiêu nhiệm vụ theo đề án 06.
Và kế hoạch hoạt động của Ủy ban Quốc gia về chuyển đổi số cơ bản hoàn thành. Chúng ta không thể chủ quan, bất kể sơ suất nào cũng có thể đến mất dữ liệu và có thể làm hỏng cả một cái chương trình quốc gia rất lớn của chúng.
Ta khi mà chúng ta bị mất những cái này. Mất dữ liệu là mất tất cả. Đấy. Qua kiểm tra hệ thống thông tin của các bộ ngành địa phương cho thấy còn tồn tại rất nhiều lỗ hổng bảo mật mà cần được khắc phục. Chúng tôi cũng xác định dữ liệu là tài nguyên quốc gia. Tài nguyên thì phải được bảo đảm, được sử dụng một cách rất hiệu quả như vậy.
Và dữ liệu cá nhân cũng là quyền của người dân đều phải được bảo vệ rất chặt chẽ.
Chúng ta đang tiến tới để hoàn thiện hệ thống này.
Nghị định bảo vệ dữ liệu cá nhân và tiến tới phải xây dựng luật bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Mọi người đều phải có trách nhiệm để thực hiện cái công việc này.
Chúng ta cũng phải giữ nguyên tắc bất di bất dịch là chưa an toàn thì không kết nối.
Không để ảnh hưởng đến hệ thống.
Phát biểu tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Năm 2023 cần phải hành động quyết liệt trong hoàn thiện dữ liệu.
Bảo đảm đúng, đủ, sạch, sống, làm cơ sở cho việc kết nối.
Từ đó mới tạo được niềm tin thực chất cho người dân, doanh nghiệp, tăng tỷ lệ sử dụng dịch vụ công.
Đặc biệt, phải bảo đảm tuyệt đối an ninh an toàn hệ thống dữ liệu quan trọng này.
Chủ động hướng dẫn tổ chức triển khai số hóa cung cấp dịch vụ công trực tuyến.
Và thường xuyên đánh giá kết quả thực hiện.
Thông qua mức độ hài lòng của người dân, của doanh nghiệp.
Chúng ta lấy người dân và doanh nghiệp làm trung tâm, làm chủ thể.
Thì phải đánh giá kết quả thông qua cái đánh giá của người dân, của doanh nghiệp này.
Tất nhiên là trong cái hệ thống của chúng ta thì chúng ta vẫn phải có cái đánh giá.
Đẩy mạnh xây dựng, cập nhật, liên thông, kết nối, chia sẻ các nền tảng số.
Cơ sở dữ liệu đồng bộ, thực chất hiệu quả, có trọng tâm trọng điểm.
Rồi kết nối các hệ thống thông tin, cơ sở dữ liệu quốc gia.
Chuyên ngành với trung tâm thông tin chỉ đạo điều hành của Chính phủ, của Thủ tướng Chính phủ.
Tập trung hoàn thiện nền tảng cung cấp dịch vụ công toàn diện trên môi trường mạng.
Kết luận hội nghị, Thủ tướng Phạm Minh Chính nêu rõ phải xác định chuyển đổi số.
Là quá trình chuyển đổi cả về tư duy, nhận thức và hành động.
Chuyển từ thủ công truyền thống sang môi trường số.
Năm 2023, nhiệm vụ chuyển đổi số quốc gia rất nặng nề.
Vì vậy, Thủ tướng yêu cầu phải có tư duy đột phá, tầm nhìn chiến lược.
Trong đó có đề án 06 là nhiệm vụ trọng tâm phải được tiến hành thường xuyên, liên tục.
Thủ tướng chỉ rõ nhiều hạn chế còn tồn tại, trong đó lãnh đạo một số cơ quan địa phương.
Chưa thực sự coi chuyển đổi số là nhiệm vụ trọng tâm.
Thể chế, cơ chế, chính sách chuyển đổi số còn chưa đầy đủ.
Nhiều cơ sở dữ liệu quốc gia chuyên ngành triển khai còn chậm.
Việc kết nối chia sẻ dữ liệu giữa các bộ ngành địa phương còn nhiều hạn chế.
Vướng mắc, chưa hiệu quả, còn tình trạng cát cứ thông tin.
Chất lượng hiệu quả trong cung cấp sử dụng dịch vụ công trực tuyến mức độ cao còn hạn chế.
Vì vậy, Thủ tướng đề nghị các bộ, ban, ngành địa phương phải chủ động, tích cực, thực chất, hiệu quả.
Triển khai chương trình chuyển đổi số quốc gia và đề án sáu.
Trong đó Thủ tướng giao Bộ Công an chủ trì, phối hợp đảm bảo tiến độ các nhiệm vụ trong đề án 06.
Bảo đảm cái tích hợp, chuẩn hóa, cập nhật và chia sẻ thông tin trong cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư với các bộ ngành địa phương, tăng cường hỗ trợ người dân thực hiện thuận lợi.
Đơn giản các dịch vụ công có sử dụng thông tin về công dân, nhất là thời gian đầu bỏ cái hộ khẩu giấy tờ này.
Sẽ có lúng túng. Thì tôi đề nghị thế nào nó cũng chuyển trạng thái mà.
Bao giờ nó cũng có việc này việc kia thì tôi đề nghị là Bộ Công an cùng với các bộ ngành có liên quan.
Và đặc biệt các địa phương, các đồng chí quan tâm để hướng dẫn, để tuyên truyền các cái cơ quan thông tin.
Truyền thông là phải vào cuộc ở đây.
Phải tuyên truyền, phải hướng dẫn cho người dân sử dụng cái chỗ này và để cho người ta an tâm.
Người ta sử dụng mọi cái quyền lợi hợp pháp chính đáng của người dân là phải được đảm bảo.
Báo cáo với các đồng chí phải khẳng định cái vấn đề này.
Rồi cái chủ trì phối hợp với Bộ Thông tin và Truyền thông.
Các nhà mạng khẩn trương xử lý dứt điểm cái tình trạng sim rác.
Thì cái sim rác này vẫn còn nhiều, thì chúng ta cố gắng chúng ta xử lý dứt điểm cái việc này.
Rồi tiếp tục hoàn thiện.
Ứng dụng định danh xác thực điện tử.
Tích hợp các dịch vụ thiết yếu để dần thay thế các giấy tờ liên quan đến công dân.
Phấn đấu đến quý 2 năm 2023 thì cấp được 40 triệu tài khoản định danh điện tử cho người dân.
Tức là từ hoạt động trên môi trường thực sang cái môi trường số này.
Thủ tướng nhấn mạnh năm 2023 là năm tạo lập và khai thác dữ liệu.
Để tạo ra giá trị mới với nhiệm vụ trọng tâm là số hóa.
Xây dựng, kết nối, chia sẻ dữ liệu.
Giữa các bộ ngành địa phương là bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Khai thác sử dụng dữ liệu để phục vụ ngày càng tốt hơn cho người dân doanh nghiệp.
Xây dựng nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa độc lập, tự chủ.
Gắn với tích cực, chủ động hội nhập quốc tế sâu rộng, thực chất, hiệu quả.
Sáng nay, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã tới dự và chỉ đạo hội nghị triển khai công tác năm 2023 tại Công an tỉnh Đồng Nai. Năm
Tình hình tội phạm tại Đồng Nai được kéo giảm 9,17% so với cùng kỳ.
Tỷ lệ điều tra khám phá án đạt 85,51.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng biểu dương những thành tích của Công an tỉnh Đồng Nai trong năm 2022.
Đồng thời lưu ý các yêu cầu nhiệm vụ đặt ra trong thời gian tới là hết sức khó khăn.
Chính vì vậy, Công an tỉnh Đồng Nai cần phải dự báo và tìm ra các nhiệm vụ trọng tâm.
Thực hiện có hiệu quả chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Kết luận của đồng chí Bộ trưởng tại Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 78.
Và nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương.
Chỉ thị của Bộ trưởng Bộ Công an về nhiệm vụ công tác công an năm 2023.
Xây dựng lực lượng công an tỉnh Đồng Nai thật sự trong sạch, vững mạnh.
Chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Theo nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Nâng cao hiệu quả đảm bảo an ninh trật tự vì bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Trong chuyến công tác tại Đồng Nai.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã tới thăm hỏi tình hình sức khỏe của Đại úy Nguyễn Thế Đức.
Phó trưởng công an phường An Hòa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Bị thương trong khi làm nhiệm vụ.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai, Thứ trưởng Bộ Công an Lê Quốc Hùng.
Cùng lãnh đạo Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Đã ân cần thăm hỏi sức khỏe của Đại úy Nguyễn Thế Đức.
Đồng chí Thứ trưởng biểu dương tinh thần quả cảm.
vì nhân dân phục vụ của đại úy Nguyễn Thế Đức.
Đồng thời đề nghị cơ quan điều tra khẩn trương củng cố hồ sơ.
Xử lý nghiêm đối tượng chống người thi hành công vụ.
Trước đó nhận tin báo về việc đối tượng Cho Thanh Tùng sinh năm 1995.
chú thành phố Biên Hòa, mang theo hung khí đi tìm người để đánh nhau.
Đồng chí Đức cùng tổ công tác đã đến trực tiếp để ngăn chặn.
Khi đến đường Ngô Quyền, thành phố Biên Hòa.
Phát hiện đối tượng đang cầm dao điều khiển xe máy đi trên đường.
Nên đã ép xe của Tùng vào lề đường.
Trong quá trình tổ công tác khống chế, đối tượng đã dùng dao đâm trúng ngực đồng chí Đức.
Tổ công tác đã không chế bắt giữ Tùng và đưa đồng chí Đức.
Đến bệnh viện cấp cứu với vết thương ngực thủng tim.
Hiện đại úy Đức đã qua cơn nguy kịch và đang được tiếp tục theo dõi điều trị.
Tại Hà Nội vào sáng nay, Câu lạc bộ Công an Hưu trí khối xây dựng lực lượng Công an Nhân dân.
Đã tổ chức đại hội đại biểu lần thứ hai.
Được thành lập từ năm 1995, 27 năm qua, Câu lạc bộ Công an Hưu trí khối xây dựng lực lượng Bộ Công an.
Là mái nhà chung của hơn 700 cán bộ hưu trí, những người đã cống hiến và gắn bó gần như trọn đời.
Với Tổng cục Xây dựng lực lượng Công an Nhân dân, sau này là Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân.
Với hàng nghìn hoạt động thiết thực, ấm tình đồng đội, nơi đây thực sự là địa chỉ nghĩa tình.
Của những người công an lão thành.
5 năm qua, câu lạc bộ đã đồng hành cùng hội viên trong các hoạt động về nguồn thiện nguyện.
Tặng quà các gia đình chính sách, học sinh nghèo vượt khó, tổ chức mừng thọ, động viên thăm hỏi.
Quan tâm chăm lo đời sống tinh thần, văn hóa văn nghệ cho đông đảo hội viên.
Đại hội đã bầu ban chủ nhiệm và đề ra phương hướng hoạt động trong nhiệm kỳ tới.
Đồng thời tổ chức mừng thọ các hội viên trong không khí vui tươi, ấm tình đồng đội.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm lại một số hoạt động nổi bật của Bộ Công an trong tuần vừa qua.
Ngày 21 tháng 12 tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương đã tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm.
Thực hiện nghị quyết Trung ương 8 khóa 11 về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu toàn lực lượng công an quán triệt thực hiện nghiêm túc.
Có hiệu quả ý kiến chỉ đạo của Chủ tịch.
Nước Nguyễn Xuân Phúc tại hội nghị, thống nhất nhận thức trong toàn lực lượng công an.
Phải luôn đặt lợi ích quốc gia dân tộc, trong đó có lợi ích quốc gia cốt lõi là mục tiêu tối thượng.
Bảo vệ Tổ quốc một mặt phải tăng cường củng cố tiềm lực sức mạnh.
đối phó với hành động vũ trang xâm lược từ bên ngoài.
Đồng thời đặc biệt chăm lo xây dựng và giữ vững bên trong.
Đối phó với những thủ đoạn hoạt động phi vũ trang.
Với tinh thần làm việc khẩn trương, nghiêm túc, hiệu quả, sau 2 ngày 19 và 20 tháng 12.
Hội nghị công an toàn quốc lần thứ 78 đã thành công tốt đẹp.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an yêu cầu công an các đơn vị địa phương.
Phải đặc biệt quan tâm đến công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Theo nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị, tập trung làm tốt công tác tham mưu chiến lược.
Với Đảng, Nhà nước về bảo vệ an ninh, lợi ích quốc gia.
Với yêu cầu đặt ra là không để bị động bất ngờ về mặt chiến lược.
Bằng mọi biện pháp kéo giảm tội phạm về trật tự xã hội.
Không để tội phạm lộng hành vì bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Tiếp tục đẩy mạnh công tác cải cách hành chính, chuyển đổi số trong công an nhân dân.
Tập trung thực hiện đề án 06 của chính phủ và các dịch vụ công của ngành công an.
Ngay sau hội nghị công an toàn quốc lần thứ 78, công an các đơn vị địa phương.
Đã nhanh chóng triển khai hội nghị tổng kết công tác năm 2022.
Triển khai nhiệm vụ công tác năm 2023.
Thực hiện nghiêm túc các quy định về công tác cán bộ.
Trong đó đánh giá cán bộ là khâu quan trọng, đột phá gắn với sử dụng hiệu quả biên chế.
Tăng cường biên chế cho cơ sở, đơn vị trực tiếp chiến đấu.
Đây là chỉ đạo của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Tại hội nghị tổng kết công tác năm 2022 và triển khai nhiệm vụ công tác năm hai nghìn hai mươi bốn.
hai mươi ba của Cục Tổ chức Cán bộ.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu Cục Tổ chức Cán bộ quán triệt phương châm của Đảng ủy Công an Trung ương.
Về thực hiện nghị quyết số 12, triển khai thực hiện có hiệu quả đúng tiến độ.
Bốn đề án thành phần đã được lãnh đạo bộ duyệt.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị tổng kết công tác năm 2022 của Công an thành phố Hà Nội.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Công an thủ đô cần đặc biệt quan tâm, tập trung xây dựng Đảng.
Xây dựng lực lượng theo tinh thần nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Làm tốt công tác bảo đảm an ninh trên địa bàn, không để bị động bất ngờ.
Chú trọng công tác nghiệp vụ cơ bản.
Bên cạnh đó, nâng cao chất lượng công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Để phục vụ sự quản lý điều hành, quản trị xã hội và nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Tới dự lễ khánh thành trụ sở cơ quan Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh đây là bước đi ban đầu làm tiền đề cho sự phát triển.
Của lực lượng cảnh sát cơ động, lực lượng.
Công an nhân dân tiến lên chính quy, tinh nhuệ, hiện đại theo tinh thần nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Để đưa công trình vào khai thác sử dụng có hiệu quả.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động phải thực hiện quán triệt.
Đến toàn bộ cán bộ chiến sĩ phương châm giữ tốt, dùng bền.
Sử dụng các hạng mục công trình, tài sản, vật tư phải thật sự chặt chẽ.
Tiết kiệm, chống lãng phí, phấn đấu trở thành đơn vị kiểu mẫu.
Về môi trường làm việc xanh, sạch đẹp.